Trong 2 ngày 25 và 26 tháng 8, Ủy ban Nhân dân huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đã tổ chức Ngày hội Nông sản năm 2018 và lễ công bố nhãn hiệu chứng nhận Na Mai Sơn.
Ngày hội đã thu hút 35 gian hàng trưng bày giới thiệu các sản phẩm nông sản đặc trưng của huyện Mai Sơn nói riêng và tỉnh Sơn La nói chung.
Trong đó 15 gian hàng trưng bày giới thiệu sản phẩm na Mai Sơn của các hợp tác xã, hộ gia đình trong vùng trồng na sản xuất, bảo đảm tiêu chuẩn an toàn thực phẩm, sản xuất theo quy trình VietGAP.
Việc tổ chức sự kiện này nhằm giới thiệu tiềm năng, thế mạnh, quảng bá sản phẩm na và các sản phẩm nông nghiệp giá trị cao của địa phương tới người tiêu dùng, các nhà đầu tư cũng như du khách.